Trước thềm chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vào ngày 25 tới ngày 26 tháng 2 tới đây.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Quan hệ với Quốc hội, Thượng viện và Thanh tra Campuchia.
Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam Men Som On đã có những chia sẻ nhận định về quan hệ hợp tác Việt Nam Campuchia.
Với phóng viên thường trú báo Nhân dân và các cơ quan thông tấn báo chí khác tại Campuchia.
Hai nước Campuchia Việt Nam ký thỏa thuận hợp tác hàng năm, đồng thời nỗ lực tìm kiếm biện pháp thúc đẩy hơn nữa hoạt động hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Trong bối cảnh cả hai nước chúng ta đều là những nước hòa bình và đang phát triển mạnh mẽ.
Chúng ta củng cố tình hữu nghị thông qua nhiều hoạt động, trong đó nổi bật là đợt kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
24 tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm 2015.
Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Techo Hun Sen luôn chủ trương đẩy mạnh.
Tiến độ hợp tác trên mọi lĩnh vực, nhất là phát triển kinh tế, thương mại, củng cố an ninh giữa hai nước chúng ta.
Cùng với đó là sự trao đổi kinh nghiệm, hợp tác trên các lĩnh vực giáo dục, công tác xã hội. 50 ឆ្នាំ នៃ ទំនាក់ទំន ង កា រទូតហើយ ថ្ងៃនេះ ឆ្នាំនេះ ក៏ជា។
Sự hợp tác giữa hai nước Campuchia và Việt Nam được triển khai cụ thể ở các bộ ngành.
Chúng tôi thường xuyên gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm với Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đây là cầu nối để trao đổi kế hoạch hợp tác cũng như thông báo về các kết quả hợp tác giữa hai nước trên mọi lĩnh vực.
Để tỏ lòng biết ơn những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Chính phủ Hoàng gia Campuchia và Chính phủ Việt Nam đã xây dựng những tượng đài hữu nghị kể từ sau khi bộ đội Việt Nam hoàn thành sứ mệnh.
Giúp quân và dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Chính phủ hai nước đã xây dựng đài hữu nghị ở nhiều địa phương để ghi nhớ sự hợp tác giúp đỡ của nhân dân Việt Nam.
Dành cho nhân dân, phụ nữ và trẻ em Campuchia.
Chuyến thăm chính thức Campuchia của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng theo lời mời của Quốc vương Norodom Sihamoni.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong việc củng cố quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước chúng ta.
Là một thành viên của chính phủ, kiêm Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam, tôi hy vọng và tin tưởng rằng.
Chuyến thăm chính thức Campuchia của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chắc chắn sẽ thành công tốt đẹp.
Góp phần củng cố tình hữu nghị truyền thống và sự hợp tác phát triển giữa hai nước chúng ta.
hiệp campuchia việt nam